Dự kiến một chuyến bay từ Rumani ngày 7 tháng 3 năm 2022 và một chuyến bay từ Ba Lan ngày 8 tháng 3 năm 2022. Bộ Ngoại giao sẽ chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan tiếp.
người dân mong muốn nhận được sự tư vấn và hỗ trợ hơn nữa từ y tế địa phương
mong muốn của người dân khi bị mắc covid thì tinh thần rất hoang mang

những đơn thuốc đến cho những bệnh nhân đang bị mắc covid mà phải điều trị tại nhà